Theo hãng thông tấn TASS của Nga, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Trong một tuyên bố ngày 8 tháng 3, Mỹ và Anh đang sử dụng chiến thuật tiết lộ thông tin có kiểm soát.
Về vụ nổ đường ống Nord Stream nhằm xây dựng một chương trình nghị sự phù hợp với họ.
Nhưng sự thật sẽ được phơi bày.
Tiết lộ của Mỹ rằng các đường ống dẫn khí đốt giữa Nga và Tây Âu bị phá hoại.
Bởi một nhóm thân Ukraine đã bị Moscow chỉ trích như một mưu đồ của phương Tây.
Bà Zakharova nêu rõ, Washington và London đang sử dụng thông tin rò rỉ có kiểm soát trong vấn đề này.
Định hình chương trình nghị sự phù hợp với họ.
Nhưng bà Zakharova cho biết bà chắc chắn rằng sự thật sẽ được phơi bày.
Về phần mình, khi trả lời câu hỏi của tờ New York Times về thủ phạm có thể đứng sau các cuộc tấn công các đường ống trên.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Điều này không chỉ kỳ lạ mà có dấu hiệu của một tội ác khủng khiếp.
Trước đó, các phương tiện truyền thông Mỹ trích dẫn tuyên bố của các quan chức nước này đưa tin rằng.
Dữ liệu tình báo mới nhất cho thấy một nhóm thân Ukraine có thể đứng sau vụ phá hoại các đường ống Nord Stream 1 và 2.